Tổng thu ngân sách năm 2019 của tỉnh Phú Yên đến thời điểm này đạt hơn 3.320 tỷ đồng.
Tăng gần 70% so với cùng kỳ năm trước. Đây cũng là thời điểm tỷ lệ thu ngân sách của tỉnh tăng cao nhất từ trước đến nay.
Kết quả thu ngân sách đạt cao là do một số nguồn thu quan trọng có số nộp tăng như nguồn doanh nghiệp nhà nước địa phương.
Thuế bảo vệ môi trường, thu tiền sử dụng đất và đặc biệt là doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Mà chủ yếu là từ các nhà thầu nước ngoài của các dự án điện mặt trời, một lĩnh vực còn mới mẻ đối với Phú Yên.
Để đạt được con số thu ngân sách 5.500 tỷ đồng trong năm 2019, tăng khoảng 1.000 tỷ đồng so với năm hai nghìn mười tám.
Ngành thuế tỉnh Phú Yên đang đẩy nhanh tiến độ thu đối với những khoản thu chưa đạt tiến độ dự toán giao.
Trong đó tập trung vào các doanh nghiệp kinh doanh ăn uống, khách sạn, vật liệu xây dựng, xăng dầu.